Bị tình nhân chia tay, Lưu Hoàng Ân cho rằng có kẻ chọc gậy bánh xe.
Gã liền lên mạng xã hội mua acid để thực hiện ý đồ trả thù tàn độc.
Người phụ nữ bán thịt lợn nhận cả ca axit của côn đồ giận cá chém thớt.
Sau 3 ngày bị bắt giữ, Lưu Hoàng Ân, sinh năm 1986, quê thành phố Hồ Chí Minh.
Kẻ tạt acid gây ra cái chết cho chị TDL, sinh năm 1986.
Ngụ phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An đã khai nhận quá trình phạm tội và lẩn trốn của mình.
Việc nhanh chóng bắt giữ đối tượng này là một trong những thành tích xuất sắc.
Của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương trong những tháng đầu năm 2023.
Khoảng 20 h 30 phút ngày 25 tháng 2 năm 2023.
Chị TDL điều khiển xe gắn máy lưu thông trên đường từ chợ về nhà.
Khi đến trước nhà số 22 đường Vũng Việt, phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An.
Thì bất ngờ có đối tượng nam đi xe gắn máy ở chiều ngược lại.
Cầm ca nhựa màu hồng hất chất lỏng là dung dịch acid vào mặt của chị L rồi tẩu thoát.
Chị L đã được mọi người sơ cứu và chuyển đến bệnh viện để điều trị nhưng đã mất mạng.
Qua trích xuất các camera an ninh tại hiện trường và các tuyến đường hung thủ di chuyển cho thấy.
Kẻ tạt acid chị L đi loại xe Exciter màu trắng, đỏ chạy ngược chiều với nạn nhân.
Sau khi gây án, đối tượng rẽ trái về hướng đường Đoàn Thị Kia.
Rồi rẽ phải theo đường DT 743 hướng về ngã ba Đông Tân.
Ngoài ra, camera còn ghi lại hình ảnh.
Trên đường tẩu thoát, đối tượng còn dừng lại để cởi bỏ áo khoác và quay lại hiện trường để nghe ngóng tình hình.
Chị L làm nghề bán thịt heo ở thành phố Dĩ An.
Một người bạn của chị L cho hay, cách thời điểm gây án khoảng 4 tháng.
Chị L có mâu thuẫn với một người phụ nữ tên X quê ở Đồng Tháp.
X mua thịt heo và nợ của chị L 6 triệu đồng nhưng không trả.
Khi chị L đòi nợ thì có xảy ra mâu thuẫn với X cùng bạn trai của X tên là Ân.
Nhưng sau X và Ân bỏ đi đâu không rõ.
Qua rà soát các mối quan hệ, các mâu thuẫn khác của chị L trong thời gian gần đây.
Ban chuyên án nhận thấy chỉ Duy có mâu thuẫn với Ân, X là đáng lưu ý nhất.
Mặt khác, đặc điểm nhận dạng của đối tượng gây án khá giống với hình dáng của Ân.
Mà cơ quan công an thu thập được nên đã tập trung điều tra về đối tượng này.
Ân có tên đầy đủ là Lưu Hoàng Ân, sinh năm 1986, đăng ký thường trú tại quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Ân có vợ và một con nhưng đã chia tay vợ, sau đó có quan hệ tình cảm với X, quê ở Đồng Tháp.
Vào thời điểm chị L bị nạn thì X đang sinh sống ở quê.
Từ các biện pháp nghiệp vụ được triển khai, cơ quan công an đã xác định chính Ân là nghi can gây ra vụ án này.
Sáng 4 tháng 3 năm 2023, phát hiện Ân đang lẩn trốn ở thành phố Nha Trang, Khánh Hòa.
Công an tỉnh Bình Dương đã phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa bắt giữ Ân.
Tại cơ quan công an, Ân thừa nhận hành vi phạm tội và cho biết nguyên nhân tạt axit chị L là do lòng thù hận của y đối với chị L.
Vì chị L có lời lẽ xúc phạm y và bạn gái.
Ngoài ra, sau khi xảy ra mâu thuẫn với chị L, có tài khoản lạ đăng hình ảnh nhạy cảm của Ân và chị X trên mạng xã hội Facebook.
Nên Ân nghi ngờ chính chị L đã bêu xấu mình và bạn gái.
Ân ôm hận trong lòng và quyết tâm sẽ trả thù chị L.
Trong một lần đi nhậu với bạn, Ân nghe kể về chuyện có hai cô gái ở thành phố Thủ Đức vì mâu thuẫn với người khác mà bị tạt axit.
Nghe vậy, Ân nảy sinh ý định tạt acid dằn mặt chị L.
Để thực hiện ý định, Ân lên mạng mua acid cất sẵn trong nhà rồi chờ thời điểm thuận lợi để gây án.
Sau khi gây án tôi quay về nhà ở quận 12 được ít phút, rồi chạy xuống cửa khẩu Tho Mo, tỉnh Long An để tìm cách trốn qua Campuchia.
Tuy nhiên do bộ đội biên phòng cửa khẩu phát hiện nên tôi không vượt biên được.
Tôi bắt xe quay về nơi tạm trú của vợ cũ tại phường Tân Đông Hiệp, Dĩ An, Bình Dương để thăm con và nói với vợ cũ muốn đi tìm việc làm.
Nghe vậy, vợ tôi liên hệ với một người bạn để xin việc cho tôi ở thành phố Nha Trang, Khánh Hòa.
Tôi bắt xe khách đến thành phố Nha Trang thuê nhà trọ cho đến lúc bị bắt.
Trước bục khai báo Tòa án nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh, Lưu Hoàng Ân tỏ thái độ thành khẩn.
Quay mặt xuống hàng ghế đại diện người bị hại, luôn miệng nói lời xin lỗi.
Trong thâm tâm, Ân hiểu rằng bản thân gặp sai lầm khó dung khi bỗng dưng tự tay xô đổ tất cả.
Ân có một tiền án về tội hủy hoại tài sản và bị Tòa án Nhân dân quận 12 phạt 1 năm cải tạo không giam giữ.
Trước ngày ra tòa, Ân từng có tổ ấm với vợ và hai con.
Công việc bảo vệ tuy vất vả nhưng vẫn đảm bảo cuộc sống gia đình.
Tuy nhiên, Ân không biết trân trọng mình đang có mà sống buông thả với những quan hệ tình cảm ngoài luồng.
Năm 2023, Lưu Hoàng Ân và chị Võ Thị Thanh Soan nảy sinh mối quan hệ yêu đương.
Sau một thời gian, hai người cắt đứt tình cảm, đường ai nấy đi.
Ân chẳng những không nhìn nhận bản thân, lại đổ hết căm giận lên người chị L, ngụ Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Trong suy đoán của Ân, chị L thường xuyên nói xấu bị cáo, gây cảnh Ân đôi ngả chia ly với chị Xoan.
Ân nhớ lại, sự hận thù trong con người bị cáo dâng lên nên nảy sinh ý định trừng phạt chị L bằng axit.
Để thực hiện hành vi phạm tội, sáng 25 tháng 2 năm 2023.
Bị cáo đặt mua 100 ml dung dịch hóa chất qua một trang mạng xã hội với giá 80.000 đồng.
Trưa cùng ngày, một nhân viên giao hàng không rõ nhân thân lai lịch gọi điện thoại hẹn giao acid.
Cho bị cáo trước cổng siêu thị Metro cũ thuộc quận 12 tp hcm.
Cầm bình hóa chất trong một thời gian dài, Ân có điều kiện để suy nghĩ lại.
Nhưng với đầu óc chất chứa hận thù, bị cáo lại bỏ qua.
Sau đó Ân tiến hành pha chế, đổ acid vào chai nhựa rồi tiến về quầy thịt lợn của chị L.
L ở phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Mai phục đến khoảng 20 h 20 phút ngày 25 tháng 2 năm 2023.
Khi thấy chị L rời đi và đứng một mình đứng trước một căn nhà ở khu phố Đông Chiêu, phường Tân Đông Hiệp.
Ân liền lái xe đến đối diện rồi lạnh lùng hất thẳng dung dịch acid lên người nạn nhân.
Gây án xong, Ân bỏ chạy nhưng vẫn ám ảnh bởi âm thanh chị Liên đau đớn kêu cứu trong tuyệt vọng.
Ngày 26 tháng 2 năm 2023, Ân nhận được tin chị L không qua khỏi.
Liền tìm đường tẩu thoát, gã bỏ trốn sang tỉnh Khánh Hòa ẩn náu.
Tuy nhiên, sự ám ảnh tội lỗi khiến Ân không thể chịu đựng được.
Nên ngày 4 tháng 3 năm 2023, gã đến công an đầu thú, khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương tuyên phạt Lưu Hoàng Ân 20 năm tù về tội giết người.
Ân chấp nhận trả giá cho sai lầm nên không kháng cáo.
Nhưng người đại diện hợp pháp cho bị hại lại đề nghị cấp phúc thẩm tăng hình phạt, tử hình Ân.
Để cảnh tỉnh cho xã hội về nỗi đau tội phạm acid gây ra.
Tại phiên tòa phúc thẩm, ông Lê Văn Hùng, đại diện hợp pháp cho bị hại cho rằng.
Bi kịch Ân gây ra cho gia đình ông là quá lớn.
Chị L mất đi khi tuổi đời còn quá trẻ, bỏ lại hai con nhỏ bơ vơ, thiếu hơi ấm tình mẹ.
Việc tăng hình phạt bị cáo là để răn đe các hành vi dùng acid gây án.
Từ đó cần tử hình Ân để làm gương.
Ân lắng nghe và thể hiện sự ân hận, cho rằng bị cáo không có ý thức tước đi tính mạng chị L.
Bị cáo chỉ muốn gây thương tích nhằm mục đích trả thù.
Hậu quả chị L mất mạng nằm ngoài ý muốn chủ quan của bị cáo.
Nay Ân đồng ý với mức bồi thường tổn thất tinh thần do đại diện hợp pháp của người bị hại.
Tại phiên tòa hôm nay, cho bị cáo được gửi lời xin lỗi tới anh Hùng.
Và mong được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Ân nghẹn giọng.
Vị thẩm phán chủ tọa nêu nhiều câu hỏi với bị cáo và xác định.
Chỉ vì mâu thuẫn vô cớ, Lưu Hoàng Ân lại sử dụng hóa chất tấn công bị hại.
Khiến chị L suy hô hấp và mất mạng.
Mặc dù tại phiên tòa, bị cáo cho rằng không có ý thức tước đi tính mạng của chị L.
Song bị cáo là người đã trưởng thành, nhận thức rõ tác hại nguy hiểm của hóa chất gây bỏng.
Nhưng vẫn thực hiện.
Hậu quả chết người đã xảy ra nên bị cáo phải chịu trách nhiệm về tội giết người.
Tội lỗi Lưu Hoàng Ân thực hiện gây đau thương mất mát cho gia đình nạn nhân.
làm mất an ninh trật tự địa phương xã hội.
Hiện nay, loại tội phạm sử dụng hóa chất có khả năng làm chết người.
Hoặc dẫn tới nạn nhân phải sống đời sống thực vật hiện nay đang có xu hướng gia tăng.
Cần thiết phải xử phạt với mức án nghiêm khắc mới đủ tác dụng giáo dục răn đe.
Nhất là bị cáo Ân lại thuộc trường hợp có nhân thân xấu.
Với nhận định trên, hội đồng xét xử tuyên giữ nguyên hình phạt 20 năm tù dành cho Ân về tội giết người.
Sự nhỏ nhen, ích kỷ và bản tính tàn bạo đã khóa chặt tương lai của Ân.
Khiến bị cáo nghẹn ngào, ân hận trong suốt phiên tòa phúc thẩm.
Tuy hối hận muộn màng nhưng hình ảnh đó là sự cảnh tỉnh, giáo dục chân thực.
Đến những ai còn manh nha ý tưởng dùng acid làm công cụ phạm tội.
Chẳng những bị pháp luật xử lý nghiêm minh, các bị cáo còn bị tòa án lương tâm phán xét.
Bởi hình ảnh bị hại kêu cứu đau đớn dưới sự hủy hoại của axit là nỗi kinh hoàng không thể nào quên.